Hiện cả nước đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh COVID-19, trong đó Hà Nội đã có gần 70 ngày không ghi nhận ca mắc trong cộng đồng.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội nhận định dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào và nguy cơ bùng phát dịch trở lại là vẫn hiện hữu.
Trong khi đó, thì người dân bắt đầu chủ quan, lơ là, không thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch, nhất là việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tại một số bệnh viện của Hà Nội, nơi được khuyến cáo là có nguy cơ cao lây nhiễm dịch bệnh COVID-19, thế nhưng việc đeo khẩu trang cũng đã bị nhiều người bỏ quên.
Đây là thực trạng đáng lo ngại tại Việt Nam thời gian gần đây khi nguy cơ về việc lây lan dịch COVID-19 vẫn hiện hữu trong cộng đồng.
Thức như không đeo khẩu trang ở những nơi đông người như này là lên phạt thật nặng. Bởi vì dịch bệnh thì nó lây thì nó không báo trước mà nó cũng không báo cho ai, cho nên là việc mà mọi người không đeo khẩu trang ở những nơi công cộng này thực sự rất nguy hiểm.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hiện nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 vẫn thường trực.
Người mang mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng. Nếu để bùng dịch trở lại, mọi nỗ lực thời gian qua sẽ bị phá bỏ hoàn toàn.
Thủ tướng Chính phủ là yêu cầu đối với đô thị lớn như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh thì người dân phải đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Và trên phương tiện công cộng, người dân đến các nơi này phải đeo khẩu trang.
Và nếu không đeo khẩu trang thì chúng ta có cái xử lý. Vừa tuyên truyền vừa vận động nhưng mà cũng phải có cái biện pháp xử lý.
Theo các chuyên gia, thực tế đã chứng minh việc đeo khẩu trang tại những nơi công cộng phát huy hiệu quả tốt trong việc phòng chống việc lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Tâm lý chủ quan đã khiến nhiều quốc gia trên thế giới phải trả giá.
Vì vậy, mỗi người dân cần phải tự nâng cao ý thức phòng dịch cho bản thân và cho cả cộng đồng.